Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Bảo vệ môi trường.
Sau gần 6 năm thực hiện luật bảo vệ môi trường đã bộc lộ những hạn chế bất cập.
Bên cạnh đó, sự bùng phát dịch bệnh, đặc biệt là đại dịch COVID-19 hiện nay.
Đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về vấn đề bảo vệ môi trường.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu nhất trí với việc sửa đổi luật này.
Đánh giá cao nhiều đổi mới trong dự thảo luật, trong đó có nội dung về cải cách thủ tục hành chính.